đối với các quận nội thành những chiếc loa di động đã lâu không được sử dụng nay cũng đã được dùng lại
Với các cái chương trình phát thanh thì thời lượng là từ 15 đến 20 phút và có những buổi chúng tôi phát thanh kể cả buổi ban đêm vào lúc 21 giờ đêm, và cái việc thông báo của ban chỉ đạo tới nhân dân là được rất sâu rộng. Còn đối với các quận nội thành, những chiếc loa di động đã lâu không được sử dụng, nay cũng đã được dùng lại. Mỗi ngày 4 lượt, loa di động của phường Hàng Bồ, quận Hoàn Kiếm đi tới từng ngõ nhỏ tuyên truyền về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Loa phường trước đây phát ở phía bên ngoài thì đúng là khu vực bên trong thì không thể tiếp cận được cái thông tin.
Nhưng mà hiện nay là đã có cái vấn đề loa kéo.
Cái loa kéo này nó cũng giúp cho các cái ngõ sâu của các cái nhà có thể nhận tiếp cận được cái thông tin.
Đặc biệt trong những ngày qua, tại các đơn vị phường xã, hệ thống loa truyền thanh không chỉ làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Mà còn góp phần tuyên truyền về ngày bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Trong mỗi một tổ bầu cử thì cũng chỉ có hạn chế người.
Và với cái số cử tri trên một tổ bầu cử rất lớn, do đó cái việc này là chúng tôi cũng thấy là có cái loa.
Chúng tôi phát thanh thì sẽ có những cái phương án và tuyên truyền đến người dân và người dân sẽ nhận thức tốt hơn.
Hiện nay, trên địa bàn Hà Nội có 579 đài truyền thanh cơ sở tại các xã, phường, thị trấn, cung cấp thông tin thiết yếu đến người dân.
Loa truyền thanh được xem là kênh chủ lực trong công tác thông tin tuyên truyền ở cơ sở.
Bền bỉ và hữu ích, tiếng loa phường xã vẫn len lỏi tới từng ngõ xóm, giúp người dân kịp thời nắm bắt thông tin về chính địa bàn nơi cư trú, từ đó tự giác tham gia phòng chống dịch bệnh, bảo đảm an ninh trật tự ở khu dân cư. Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Phương Thảo. Xin mời chị Phương Thảo. Xin được cảm ơn biên tập viên Hiền Minh. Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã khẳng định phải tổng tiến công toàn lực.

Khó khăn, diễn biến ngày càng phức tạp hơn, khó kiểm soát hơn như là Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và một phần nào đó ở Hà Nội. Thứ hai.
Đặc điểm biến chủng virus lần này có nguy hiểm hơn, phức tạp hơn, gây bệnh nặng hơn và khó kiểm soát hơn.
Thứ ba là dịch bệnh lây nhiễm từ cộng đồng sang khu công nghiệp và từ khu công nghiệp sang cộng đồng thông qua người lao động, thông qua công nhân.
Về các giải pháp để ngăn chặn, Thủ tướng nhấn mạnh công tác lãnh đạo chỉ đạo ở các cấp đã bám sát tình hình, kịp thời, quyết liệt, đúng hướng và đưa ra các giải pháp khả thi.
Các bộ ngành làm tốt việc tháo gỡ khó khăn về cơ chế chính sách, phối hợp nhịp nhàng hiệu quả giữa phòng ngừa và tấn công, lấy tấn công là chính, trong đó thực hiện rất quyết liệt và tích cực chiến lược vaccine.
Ông Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Nội chính Trung ương đã đề nghị cần phải đẩy nhanh tiến độ xử lý đối với 5 sai phạm và 2 vụ án lớn ở thành phố Hồ Chí Minh, phản ánh trên báo Lao động Online.
Về quan điểm chỉ đạo.
Xử lý đối với các sai phạm nêu trên, ông Phan Đình Trạc đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tập trung lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ, xử lý nghiêm với tinh thần có vụ việc thì phải xác minh làm rõ, tích cực khẩn trương, rõ đến đâu xử lý đến đó, có dấu hiệu tội phạm thì phải khởi tố điều tra, kết luận có tội thì phải truy tố xét xử. Vụ việc chưa đến mức xử lý hình sự thì phải xử lý kỷ luật nghiêm theo quy định của Đảng, Nhà nước, đoàn thể.
Theo ông Trạc, trong quá trình kiểm tra thanh tra, kiểm toán, nếu phát hiện vi phạm có dấu hiệu tội phạm thì chuyển ngay hồ sơ vụ việc đến cơ quan điều tra có thẩm quyền để thụ lý điều tra xử lý theo quy định của pháp luật, không chờ đến khi kết thúc quá trình điều tra, thanh tra kiểm toán mới chuyển.
Sẽ công khai minh bạch các khoản đóng góp vào quỹ vaccine phòng COVID-19, đó chính là khẳng định của ông Võ Thành Hưng.
Vụ trưởng vụ Ngân sách Nhà nước Bộ Tài chính.
Với báo Kinh tế và Đô thị về nguyên tắc hoạt động cũng như là quy trình tiếp nhận đóng góp về quỹ vaccine phòng COVID-19.
Theo quy định, quỹ sẽ được mở tài khoản tại ngân hàng thương mại, trên cơ sở đó sẽ huy động nguồn lực đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Bên cạnh đó, trong quyết định thành lập quỹ, Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Bộ Tài chính quản lý nguồn tài chính của quỹ.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính chỉ có chức năng quản lý tài chính, còn quyết định sử dụng khi nào và mỗi lần bao nhiêu.
Thì các cơ quan có liên quan sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để quyết định.
Trên cơ sở đó, Bộ Tài chính sẽ xuất tiền từ quỹ để thực hiện mua vaccine.
Bên cạnh đó, số thu của quỹ cũng sẽ được ghi nhận và sẽ được công khai minh bạch trên các website của Bộ Tài chính, Kho bạc Nhà nước.
Trong trường hợp cần thiết thì sẽ có thanh tra kiểm toán theo quy định.
Báo Tuổi Trẻ Online phản ánh, mặc dù chưa được sự cho phép của các cơ quan ban ngành.
Đơn vị thi công thủy điện Nước Long ở xã Ba Tiêu.
Huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi vẫn cho xe cơ giới đào bới rừng phòng hộ làm đường thi công hạng mục của thủy điện này.
Tại hiện trường, nhiều cây cối bị cưa đổ, lấp dưới đất đá, rừng già bị xé toạc tan hoang như là tấm áo vá.
Hai bên đường những trụ điện được đơn vị thi công dựng lên sẵn sàng phục vụ thi công hạng mục.
Hầm dẫn nước phục vụ dự án thủy điện Nước Long.
Dọc khu vực rừng này có rất nhiều biển rừng phòng hộ cấm chặt phá đốt rừng, lấn chiếm đất rừng, đào bới đất rừng.
Tuy vậy, ngay bên cạnh những biển báo này, cây cối đổ ngã, đất đá bị đào bới trong quá trình thi công.
Sau khi phát hiện sự việc này, cơ quan chức năng đã lập chốt chặn bảo vệ hiện trường.
Còn kiểm đếm đánh dấu những cây thuộc rừng phòng hộ bị cưa đổ.
Hạt Kiểm lâm huyện Ba Tơ đã có báo cáo cho biết vụ việc được phát hiện vào ngày 18 tháng 5.
Tổng diện tích rừng bị phá và lấn chiếm khoảng 5.000 m hai.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo, Quang Huy cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với Sáng Phương Nam.
Trong tối ngày 29 tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 10 ca nghi nhiễm mới trong cộng đồng.
Trong đó có 8 trường hợp liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Và hai liên quan đến ca bệnh đi khám tại bệnh viện Hoàng Mỹ.
Như vậy, thành phố đã ghi nhận tổng cộng 100 ca nhiễm.
Trong đó, chuỗi lây nhiễm liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng là chuỗi lớn nhất với 93 ca bệnh.
Chuỗi lây nhiễm liên quan đến ca bệnh phát hiện tại Bệnh viện Hoàng Mỹ có 7 ca.
HCDC đề nghị những người liên quan đến hội thánh này cần chủ động khai báo y tế vì nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Chiều nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm thông báo kết quả giải mã gen hai ca bệnh.
Phát hiện tại Bệnh viện Hoàng Mỹ đều thuộc biến chủng B16172, biến chủng Ấn Độ.
Kết quả này tương tự với 5 trường hợp thuộc Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng chiều 28 tháng 5.
Theo đánh giá ban đầu, hai chuỗi lây nhiễm có thể có mối liên hệ với nhau.
Ca nghi nhiễm mới phát hiện của chuỗi hai ca bệnh phát hiện khi đi khám tại Bệnh viện Hoàn Mỹ.
Có mối liên hệ với chuỗi lây nhiễm liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Ngành y tế sẽ tiếp tục làm rõ mối liên hệ này để xác định nguồn lây của các chuỗi lây nhiễm.
HCDC cho biết thêm, thành phố tiếp tục điều tra truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Lấy mẫu xét nghiệm diện rộng để đánh giá nguy cơ, mầm bệnh có thể đã có trong cộng đồng.
Người dân cần nâng cao cảnh giác nhưng cũng không hoang mang.
Vì thế, người dân cần tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch của chính quyền.
Và hợp tác với ngành y tế trong thực hiện phong tỏa cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Đồng thời trung thực trong khai báo y tế về nguy cơ, yếu tố tiếp xúc của bản thân.
Khi có dấu hiệu sốt ho khó thở, mất vị giác, khứu giác, đi khám bệnh ngay.
Và phải khai báo trung thực khi đến cơ sở y tế.
Bệnh phải đeo khẩu trang và di chuyển bằng xe cá nhân. Cũng trong ngày 29 tháng 5, Ban Nội chính Trung ương, Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã có buổi làm việc với Thường trực Thành ủy Tp hcm để kiểm tra đôn đốc.
Việc thực hiện kết luận của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Liên quan đến các sai phạm xảy ra tại khu đô thị mới Thủ Thiêm và các vụ án vụ việc khác.
Theo đó, Ban Nội chính Trung ương đánh giá thời gian qua, Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm.
Đã nghiêm túc tích cực lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương nỗ lực.
Khắc phục hậu quả thiệt hại, xử lý các sai phạm theo các kết luận kiến nghị.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ và Kiểm toán Nhà nước.
Tuy nhiên, để đảm bảo tiến độ xử lý theo đúng chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, Chính phủ thời gian tới đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy.
Tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan chức năng đẩy nhanh tiến độ thực hiện các nhiệm vụ.
Đối với các sai phạm tại khu đô thị Thủ Thiêm, tiếp tục rà soát 33 trên 67 dự án còn lại.
Mà thanh tra chính phủ kiến nghị giao thanh tra thành phố tổ chức rà soát.
Thanh tra để xử lý theo quy định.
Trên cơ sở ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, ý kiến của các cơ quan.
Bộ ngành chức năng, Tp Hcm khẩn trương thu hồi và hoàn trả hơn 26.000 tỷ đồng.
Tạm ứng từ ngân sách nhà nước đầu tư cho khu đô thị mới Thủ Thiêm để tránh thất thoát.
Sớm có giải pháp huy động nguồn vốn hợp pháp để trả nợ các khoản vay ngân hàng.
Hơn 4 tỷ đồng.
Hạn cuối là ngày 30 tháng 6 năm 2021. Nếu không thực hiện xong thì chuyển các vụ việc.
Đã rõ dấu hiệu phạm tội đến cơ quan điều tra để điều tra xử lý.
Xin chuyển sang một vấn đề khác. Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Khoai lang tím Nhật ở tỉnh Vĩnh Long đang bị ách tắc đầu ra.
Người dân địa phương gặp nhiều khó khăn khi 1 kg khoai lang mua tại ruộng chưa đến 500 đồng.
Trước tình hình này, tỉnh đoàn Vĩnh Long phối hợp cùng các mạnh thường quân.
Các tình nguyện viên đã phát động chương trình chung tay hỗ trợ khoai lang Bình Tân.
Năm tấn khoai lang tím Nhật từ xã Tân Hưng, huyện Bình Tân về trung tâm hoạt động.
Thanh thiếu niên phường 2 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Chỉ trong vòng chưa đầy 30 phút, toàn bộ lượng khoai lang này đã được người dân đến mua.
Với giá 3 đồng một ký.
Hôm qua cô có coi trên mạng, cô thấy rau là giải cứu khoai lang.
Cho nên cô mà chạy đến đây thì cô đăng ký 80 kg để về cho bà con lối xóm cùng ăn.
Để chia sẻ với bà con ở.
Nơi khó khăn là rẻ. Thì lúc đó cô mua có 3.000 ký thì rất là rẻ so với mà ở siêu thị hay là chợ.
Thì cô thấy vậy là cũng thấy tội nghiệp cho dân quá, cho nên cô đến đây để đăng ký mua.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid 19, khoai lang Vĩnh Long không xuất khẩu được.
Người trồng khoai gặp nhiều khó khăn vì giá giảm sâu.
Trước tình hình đó, tỉnh đoàn Vĩnh Long phát động chương trình giải cứu khoai lang.
Ngoài trực tiếp đến tận ruộng nhổ khoai, lực lượng đoàn viên thanh niên còn giúp bà con vận chuyển.
Đến từng điểm bán.
Việc làm này vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, vừa giúp người dân tiêu thụ được lượng khoai tồn đọng.
Qua cái triển khai này thì được sự quan tâm đồng hành của bà con rất là nhiều.
Nói về để tiêu thụ khoai thì được hưởng ứng rất là đông đảo, bà con nhiệt tình ủng hộ.
Thì qua cho thấy là thấy được cái tinh thần phấn khởi, tương thân tương ái của bà con mình.
Trong cái mùa dịch này đang khó khăn như thế.
Mỗi người mua một ít để về mình có thể là chia cho mọi người trong hàng xóm của mình.
Ở nơi mình cư trú để qua đó là cũng góp phần để hỗ trợ cho bà con của Bình Tân.
Có thể là giải quyết được cái đầu ra của nông sản, là cụ thể là khoai lang tím, để một phần nào đó.
Để góp thêm cái thu nhập của bà con khi mà tiêu thụ cái nông sản trong cái mùa dịch này.
Chỉ trong 2 ngày phát động, chương trình đã giúp giải cứu khoảng 15 tấn khoai lang.
Cho huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Hiện trên địa bàn huyện còn 4.130 hectare khoai đang trên đồng chưa thu hoạch.
Tỉnh đoàn Vĩnh Long rất mong muốn.
Các cá nhân, cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh cùng chung tay hỗ trợ nông dân.
Tiêu thụ khoai lang trong mùa dịch bệnh.
Hơn 22.500 trường hợp xe ô tô vi phạm, trong đó có 5.190 trường hợp đã bị xử lý.
Với tổng số tiền trên 19,2 tỷ đồng.
Đó là kết quả sau hơn một năm triển khai xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Thông qua hệ thống camera giám sát hay thường được gọi là phạt nguội tại tỉnh Bình Phước.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Sau gần một năm triển khai xử lý phạt nguội qua hình ảnh.
Ý thức của người tham gia giao thông đã có sự chuyển biến rõ rệt.
Tuy nhiên, tỷ lệ người vi phạm vẫn cao.
Thời gian đầu thực hiện, mỗi ngày lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên dưới 1.000 trường hợp.
Đến nay, mỗi ngày hệ thống cảnh báo gửi về trung tâm khoảng 500 trường hợp vi phạm.
Đối với trường hợp vi phạm qua hình ảnh camera phạt nguội.
Người dân sẽ nhận được thông báo nêu rõ thời gian, địa điểm và lỗi vi phạm.
Nếu người dân xác định vi phạm như thông báo.
Có thể không cần đến cơ quan công an mà có thể liên hệ với bưu điện.
Để được hướng dẫn làm thủ tục ủy quyền, giải quyết các vấn đề liên quan.
Bên cạnh đó cũng sẽ có thể lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và thực hiện nộp phạt để đỡ mất thời gian đi lại.
Tránh tập trung đông người trong thời điểm dịch bệnh như hiện nay.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết trong mùa mưa lũ.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hà Nội đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Tích cực tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường thủy nội địa, đặc biệt tại các bến khách ngang sông.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại đội cảnh sát đường thủy số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Tại bến đò Sâm Xuyên, xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy thường xuyên tiến hành kiểm tra.
Các bến khách ngang sông hoạt động tại đây.
Với lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông khá đông.
Nên việc nhắc nhở các chủ phà tuân thủ về luật an toàn giao thông đường thủy.
Và trang bị các thiết bị cứu hộ như áo phao, dụng cụ nổi được chú trọng quan tâm.
Đầu tiên là mời anh xuất trình đăng ký rồi chứng chỉ điều khiển.
Chở bao nhiêu người nhỉ? Tàu của em được 50 người. Được 50 người và hai ô tô à? Vâng. Bây giờ về đảm bảo trật tự giao thông đường thủy mùa mưa bão sắp tới.
Thì đề nghị anh là chuẩn bị các phao cứu sinh.
Rồi áo phao, dụng cụ nổi cho người tham gia giao thông.
Bây giờ đây, kiểm tra đây.
Anh đã được cấp dụng cụ nổi đây rồi, cầm tay.
Bác đã được cấp đây rồi.
Ngoài ra là tàu chuẩn bị thêm các áo phao.
Để cho còn lại.
Đấy, áo phao đấy.
Đấy, anh thử mắc mấy cái áo phao đây để em kiểm tra xem chất lượng em còn đảm bảo không.
Nói chung là bến phà này thì chúng tôi là hầu như là chuẩn bị áo phao này.
Dụng cụ lội này, phao tròn, phao lắm.
Đấy là phát cho những người đi qua phà.
Hầu như là cứ mỗi một năm là chúng tôi lại phải.
Những cái nào cảm thấy nó không đảm bảo chất lượng thì chúng tôi bỏ đi.
Bỏ đi và đồng thời bổ sung thêm những cái mới.
Hành khách là ngồi đúng vị trí.
Và cầm những cái dụng cụ lội như áo phao hoặc là phao tròn, phao lắm.
Đối với các xà lan chở vật liệu xây dựng như thế này.
Tải trọng lớn, nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn giao thông là rất cao.
Vì vậy, nhiều chủ tàu sau khi được cảnh sát đường thủy nhắc nhở.
Đã ý thức tuân thủ việc chở tải theo đúng quy định.
Mỗi tàu này nên sở bằng đăng kiểm theo đúng quy định của nhà nước bằng tải.
Và nếu mà chở quá tải thì đôi.
Khi mình xảy ra cái tình huống gì cấp bách quá thì mình không thể phản ứng được kịp thời.
Các anh đường công an đường sông đường thủy là luôn tuyên truyền.
Cho anh em ở đường tàu bè sông nước thì luôn để cho.
Các anh em tàu bè sóng nước là đảm bảo an toàn để trên phương tiện để lưu thông trên mọi tuyến đường.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2 quản lý gần 100 km đường thủy thuộc sông Hồng và sông Đuống.
Trong đó có 13 bến đò ngang và hàng trăm tàu thuyền qua lại thường xuyên trên tuyến.
Vì vậy, việc tuyên truyền.
Nhắc nhở cũng như chú trọng phát hiện những vi phạm về an ninh an toàn đường thủy.
Đặc biệt là vào mùa mưa lũ đã được đội xây dựng cụ thể.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2 đã xây dựng kế hoạch cụ thể.
Để tuyên truyền tới các người tham gia giao thông trên đường thủy.
Và các cái bến đò ngang dọc cái đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2 quản lý.
Trong đó thì đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2 đã quán triệt tới 100% cán bộ.
Chiến sĩ khi tuần tra giao thông.
Thì phải đảm bảo việc tuyên truyền nhắc nhở người tham gia giao thông.
Ngoài cái việc tuyên truyền nhắc nhở.
Thì đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2 cũng đã thường xuyên tuần tra.
Và xử lý những đối tượng, những người tham gia giao thông đường thủy.
Mà không chấp hành cái luật giao thông đường thủy nội bộ.
Nhờ triển khai kịp thời đồng bộ các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội không xảy ra vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng.
Không có thiệt hại về người khi tham gia giao thông.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát đường thủy tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Nhằm đảm bảo an toàn về tính mạng, tài sản cho người dân khi tham gia giao thông đường thủy.
trong mùa mưa bão